Ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên xác nhận đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng về hành vi lắp ráp xe máy trái phép, sử dụng giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số giả để lưu thông và bán thu lợi bất chính.
Các đối tượng này gồm Lê Khắc Thông, 28 tuổi, trú ở quận 7 tp hcm.
Thiều Minh Hoàng, 23 tuổi, trú ở xã Yali, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Và Lương Công Hy, 23 tuổi, trú ở phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hiện công an tỉnh Phú Yên đã thu giữ 31 xe gắn máy không có giấy tờ hợp pháp.
Giấy chứng nhận đăng ký xe giả, 40 biển số xe giả cùng nhiều phụ tùng, dụng cụ lắp ráp xe.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ.